Chiếc xe kéo container mất lái vượt qua giải phân cách ngang đường, tiếp tục đâm vào chiếc xe hơi do anh Nguyễn Huy Hiệu điều khiển. Trên xe có 5 người.
Vụ tai nạn liên hoàn xảy ra khiến 7 người trên hai chiếc xe hơi phải nhập viện cấp cứu và hai chiếc xe hơi bị hư hỏng nặng.
Còn tại An Giang, trên tuyến quốc lộ 91, đoạn qua phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra giữa xe tải với một xe gắn máy, làm một người tử vong tại chỗ. Hiện danh tính của nạn nhân chưa được xác định.
Vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 91 đúng vào lúc cao điểm khi nhiều xe du lịch, xe máy chạy hướng.
Từ thành phố Long Xuyên chạy về thành phố Châu Đốc đi viếng miễu Bà Chúa xứ núi Sam gây ùn ứ nghiêm trọng trên quốc lộ. Các xe phải xếp thành hàng dài trên 2 km. Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang, công an khu vực đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông.

Là số trường hợp người đi bộ vi phạm quy định về giao thông.
Bị phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội xử lý sau hơn 2 tuần.
tính từ ngày một tháng hai đến ngày mười bảy tháng hai